Còn tại Sơn La, cũng với hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Hai đối tượng đã bị bắt quả tang tại khu vực tiểu khu Pa Khen 1, huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La.
Vào hồi 20 h ngày hôm qua 9 tháng 8, lực lượng chức năng công an tỉnh Sơn La đã phát hiện bắt quả tang.
Hai đối tượng Giàng A Chứ và Giàng A Nấnh đều trú tại tiểu khu Ba Khen 1, huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La.
Tăng vật thu giữ gồm một bánh heroin và 4.291 viên hồng phiến.
Tại cơ quan công an, Giàng A Nánh khai nhận mang số ma túy trên đến nhà chứ để bán kiếm lời.
Nhưng đang giao dịch thì bị lực lượng công an phát hiện bắt giữ.